Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay.
Thưa quý vị, liên quan đến công tác xác minh dấu hiệu vi phạm tại khu đất 132 Bến Vân Đồn.
Phường 6, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, xảy ra tại Tổng công ty Lương thực miền Nam.
Công ty cổ phần phát triển bất động sản Phát Đạt BDR vừa có thông tin trả lời về vấn đề này.
Theo công ty Phát Đạt, công văn của Bộ Công an là đề nghị cung cấp hồ sơ tài liệu.
Phục vụ công tác xác minh, điều tra một vụ án khác không liên quan đến công ty Phát Đạt.
Cũng như không liên quan đến Tổng công ty Lương thực miền Nam.
Đồng thời khẳng định không ký kết, nhận chuyển nhượng cổ phần tại Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Vĩnh Hội.
Cụ thể, công văn của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Bộ Công an yêu cầu công ty Phát Đạt cung cấp thông tin, hồ sơ, tài liệu liên quan đến việc ký kết.
Thực hiện hợp đồng nhận chuyển nhượng cổ phần của Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Vĩnh Hội.
Hoặc nhận chuyển nhượng dự án tại khu đất số 132 Bến Văn Đồn.
Để phục vụ công tác xác minh các vi phạm xảy ra tại Tổng công ty Lương thực miền Nam.
Sau khi cổ phiếu HBX của công ty cổ phần đầu tư Hải Phát HBX giảm sàn vượt quá 5 phiên liên tiếp.
Theo quy định thì công ty đã phải có văn bản giải trình gửi đến Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Tuy nhiên, cổ phiếu này bất ngờ tăng kịch trần vào phiên sáng ngày 30 tháng 11.
Sau khi cổ phiếu HPX đã có chuỗi giảm sàn thứ 10 liên tiếp, chốt tại 8.500 đồng trên cổ phiếu.
Với dư bán sàn 69 triệu đơn vị, tương ứng mất gần 80% kể từ đầu năm.
Đà trượt dốc đẩy HPX xuống mức giá thấp kỷ lục kể từ khi niêm yết trên sàn HOSE.
Việc cổ phiếu HPX tiếp tục bị giảm sâu trong bối cảnh nhiều cổ phiếu bất động sản tiếp tục được giải cứu.
Khiến nhiều nhà đầu tư đặt dấu hỏi về tình hình kinh doanh của HPX.
Tuy nhiên, sau 10 phiên giảm sàn liên tiếp, mã HPX của Hải Phát sáng ngày 30 tháng 11 bất ngờ tăng kịch trần với dư bán lớn.
Động thái trên được diễn ra sau khi bị các công ty chứng khoán bán giải chấp cổ phiếu.
Cụ thể, Mirae Asset thông báo sẽ bán giải chấp 3,8 triệu cổ phiếu, thời gian từ ngày 24 tháng 11 năm 2000.
Đến khi đảm bảo tỷ lệ ký quỹ theo quy định của MAS.
Chứng khoán KB Việt Nam cũng thông báo việc bán giải chấp hơn 1,1 triệu cổ phiếu.
Về X từ ngày 24 tháng 11 năm 2022 đến khi đảm bảo tỷ lệ ký quỹ theo quy định.
Mặc dù được đưa ra bàn từ năm 2017, nhưng việc nghiên cứu xây dựng dự thảo nghị định.
Sửa đổi Nghị định số 67 năm 2013 về một số điều và biện pháp thi hành luật phòng chống tác hại của thuốc lá đến nay vẫn chưa được hoàn thiện.
Trong đó, nút thắt là làm thế nào thuốc lá thế hệ mới, bao gồm thuốc lá điện tử, thuốc lá làm nóng.
Sớm chịu quản lý dưới luật trong bối cảnh.
Các sản phẩm dù đang là hàng lậu này nhưng lại được bán tràn lan công khai trên thị trường.
Hiện nay, Bộ Công Thương được giao chủ trì sửa đổi, bổ sung Nghị định 67 về kinh doanh thuốc lá.
Nghị định sửa đổi, bổ sung đã được Bộ Tư pháp thẩm định và đang trong quá trình hoàn thiện để trình Chính phủ xem xét ban hành.
Trong một hội thảo gần đây do Báo Pháp luật Việt Nam tổ chức.
Các chuyên gia và đại diện đến từ nhiều bộ, ban ngành liên quan đều đồng quan điểm về việc sớm đưa thuốc lá thế hệ mới vào quản lý.
Giải quyết thực trạng ách tắc hiện nay.
Quản lý cũng đồng thời là cách tối ưu để kiểm chứng thực tiễn và toàn diện các tác động của sản phẩm này trên nhiều mặt.
Trước nhu cầu chuyển đổi sang giải pháp giảm tác hại ngày càng tăng của nhiều người hút thuốc.
Vì vậy, càng triển khai sớm biện pháp quản lý đối với thuốc lá thế hệ mới.
Chính sách kiểm soát thuốc lá quốc gia sẽ càng hoàn thiện.
Đảm bảo mọi sản phẩm thuốc lá chịu sự giám sát của luật pháp, tạo sự an tâm cho cộng đồng, xã hội.
Theo Tổng cục Thống kê công bố.
Trong 11 tháng năm 2022, Việt Nam ước tính xuất siêu 10,6 tỷ đô la Mỹ.
Tăng mạnh so với mức 0,6 tỷ đô la Mỹ cùng kỳ năm trước.
Tính chung 11 tháng, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 342,21 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 13,4% so với cùng kỳ năm trước.
Còn kim ngạch nhập khẩu trong 11 tháng cũng có sự tăng trưởng mạnh.
Ước đạt 331,61 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,1% so với cùng kỳ năm trước.
Các ngành hàng bán lẻ hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng cũng tăng cao so với mức trước đại dịch.
Cụ thể, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng ước đạt 5,18 triệu tỷ đồng.
Tăng 20,5% so với cùng kỳ năm trước.
Tăng là 16,9% nếu loại trừ yếu tố giá tăng.
Trong đó, Mỹ hiện là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước đạt 101,5 tỷ đô la Mỹ.
Ở chiều ngược lại, Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Với kim ngạch ước đạt 109,9 tỷ đô la Mỹ.
Theo dự báo của đơn vị thống kê Agility, tỷ lệ tăng trưởng kép hàng năm giai đoạn năm 2022 đến năm
Của thị trường logistics Việt Nam đạt mức 5,5.
Đà tăng trưởng lạc quan nhưng đặt ra thách thức về môi trường bởi mức độ phát thải của ngành này rất cao.
Vì vậy, tại các diễn đàn quốc tế tổ chức tại Việt Nam, đánh giá và giải pháp cho.

Vững được xoáy sâu bàn luận, hướng đến các cơ chế và mô hình kết nối phù hợp.
Theo Cục Xuất nhập khẩu, tính đến năm 2021, cả nước có hơn 43.000 doanh nghiệp dịch vụ logistics.
Hơn 5.000 doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực logistics quốc tế.
Trung tâm logistics có quy mô lớn và vừa, thu hút đầu tư ở nhiều lĩnh vực.
Thách thức đầu tiên của logistics xanh trong xu hướng phát triển kể trên là tiêu thụ năng lượng từ phương tiện.
Giải pháp đang dần được áp dụng ở các quốc gia phát triển là chuyển đổi phương tiện vận chuyển từ.
từ tiêu thụ nhiên liệu hóa thạch sang tiêu thụ điện
Chúng tôi đã chấm dứt sản xuất xe tiêu thụ nhiên liệu hóa thạch từ giữa năm nay.
Đồng thời chủ động ký các cam kết môi trường để hướng tới năm 2040 đạt được mục tiêu phát thải 0% carbon.
Tức sớm hơn 10 năm so với cam kết của Việt Nam với quốc tế tại COP 26.
Trong ngành logistics, 89% là doanh nghiệp Việt Nam có quy mô nhỏ và vừa.
mười là doanh nghiệp liên doanh
Và 1% doanh nghiệp 100% vốn nước ngoài cung cấp dịch vụ logistics xuyên quốc gia.
Tuy nhiên, số lượng doanh nghiệp nhỏ và vừa chiếm đa.
và tới chín mươi doanh nghiệp đăng ký có bốn dưới mười tỷ đồng

Để mà kết nối giữa các doanh nghiệp chủ hàng.
Các doanh nghiệp vận tải, các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Để mà mình tối ưu những cái nguồn lực về chi phí xe.
Chi phí vận chuyển, chi phí lưu trữ kho bãi.
Và điều đó sẽ giúp các doanh nghiệp giảm thiểu được.
Các chi phí cho việc vận hành trong ngành logistics của từng doanh nghiệp.
Tức là khi mà giảm thiểu được cái lượng vận chuyển lãng phí.
Những cái lượt xe rỗng.
Thì sẽ giảm thiểu được cái lượng thải CO2 trên thế giới.
Thì chúng ta thấy thì việc phát triển xanh và giảm thiểu CO2.
Đang là một trong những quan tâm hàng đầu của tất cả các thành chính phủ.
Ở diễn đàn quốc gia về logistics xanh mới đây.
Bộ Công Thương cũng đã trình bày 5 định hướng để đạt mục tiêu này.
Trong đó nhấn mạnh vào trọng tâm chương trình chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh trong ngành logistics.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương sẽ cùng Bộ Khoa học Công nghệ.
Nghiên cứu xây dựng và ban hành bộ tiêu chí.
Đo lường mức độ phát triển logistics xanh.
Tuy nhiên, một khía cạnh không thể bỏ qua.
Là logistics xanh vẫn phải đảm bảo hiệu quả kinh doanh.
Đơn vị Agility cũng đã thống kê năm 2021.
Chi phí logistics của Việt Nam chiếm khoảng hơn 20% GDP.
Trong khi mức chi phí này trung bình trên thế giới chỉ khoảng 11%. Environmental protection.
Một bài toán phức tạp để cân bằng mục tiêu bảo vệ môi trường.
Phát triển kinh tế cũng như sự phát triển bền vững của cộng đồng.
Sự đồng hành của chính phủ và tổ chức quốc tế từ đây.
Phải hiện diện rõ ràng hơn.
Vì khi giá nhiên liệu bất ổn với nhiều lần tăng.
Thì doanh nghiệp buộc phải tập trung vào lợi nhuận.
Vào sản xuất và tăng guồng vận chuyển.
Chính phủ từ đó phải có các công cụ tài chính.
Với mục tiêu của doanh nghiệp.
Giảm thiểu tiêu thụ nhiên liệu nhiều phát thải.
Hay tại những diễn đàn như thế này.
Chúng tôi đề xuất nhiều lần về quỹ quốc tế về năng lượng xanh.
Hỗ trợ tài chính cho doanh nghiệp.
Nếu họ chứng minh được tính bền vững với môi trường trong hoạt động.
Số lượng và chất lượng dịch vụ logistics.
Đã giúp xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ.

cấp độ phát triển thương mại điện tử trong nước
Phát triển thương mại điện tử.
Nước vẫn duy trì ổn định, đã giúp dịch vụ chuyển phát nhanh đạt doanh thu năm 2019.
năm hai nghìn mười chín là sáu trăm ba mươi hai sáu triệu usd
Và ước tính đạt 2,19 tỷ usd vào năm 2023.
Với tốc độ tăng trưởng kép hàng năm là 2.

Do đó, các nhóm giải pháp về nhiên liệu.
Xanh về gói tài chính nền tảng số.
Và cũng như đang gấp rút hoàn thiện.
Là mô hình hệ sinh thái logistics tập trung.
Sẽ giúp Việt Nam đạt được mục tiêu phát triển.
Logistics gắn với mục tiêu môi trường.
vào năm hai nghìn năm mươi
Thưa quý vị, thành phố An Toàn vừa nhận.
Phản ánh của hơn 30 hộ dân sống.
Tại khu phố Quảng Phú, thị xã Phú Mỹ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vì việc không có lối ra vào khu dân cư.
Khiến xe cứu hỏa, xe cứu thương.
Không thể tiếp cận. Người dân phải đi qua.
Đường ống khí cao áp tiềm ẩn nguy hiểm.
Mặc dù đã kiến nghị chính quyền.
Nhiều năm nhưng chưa được giải quyết.
Mới đây, đoàn đại biểu Quốc hội.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có buổi tiếp xúc.
Cử tri thị xã Phú Mỹ.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều hộ dân ở khu phố.
Quảng Phú đã trình bày những bức xúc.
Về việc nhiều năm nay kêu chính quyền địa phương.
Cũng như các cơ quan chức năng về việc.
Tạo lối đi cho người dân sống dọc hàng rào.
Khu công nghiệp Phú Mỹ 1 thuộc khu phố Quảng Phú.
Mỗi người bị thu hồi hàng ngàn.
Nhưng thay vì vậy.
Thì chính quyền địa phương cũng như.
Khu công nghiệp thứ 11 phải tạo.
Một cái điều kiện thuận lợi nhất.
Vì những người dân bị giải tỏa.
Luôn là những người thiệt hại.
và những người bị đẩy lùi.
So với sự phát triển tại địa phương.
Nhưng đã 15 năm nay.
Những người dân tại tổ 6.
Không được hưởng một chính sách như vậy.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Khu dân cư này một bên giáp với khu công nghiệp.
Một bên giáp với hệ thống đường ống khí.
Cao áp được ngầm hóa.
Dưới đất, còn phía trên là đường dây điện.
Cao Thế. Để vào được khu dân cư này.
Hiện người dân phải băng qua hệ thống.
Đường ống khí cao áp.
Tuy nhiên, chỉ có xe máy và xe ô tô.
Chỗ loại nhỏ mới vào được.
Vì đầu đường của khu dân cư bị cấm.
Nhiều cọc bê tông kiên cố.
Thì hồi xưa là cái đường này là 8 mét.
Thì người dân kêu ca thì chính quyền địa phương.
Đã đổ bê tông nâng cấp lên.
Tuyến đường này không được kết nối vào khu dân cư.
Cũng như khu công nghiệp, tức là hai đầu tuyến đường.
Là trắng hai bốn cái cọc.
Chỉ có xe lưu thông là những người mà.
Tay lái cứng thì lưu thông được xe.
Chỗ nhưng mà phải chạy thẳng chứ cua.
Là không được. Khi cấp bách xảy ra sự cố.
Cháy nổ đường ống cao áp thì người dân.
Không còn lối thoát.
Dưới vấn đề bức xúc đó thì dưới trách nhiệm bản thân.
Chúng tôi cũng đã đi thực sát.
Thực tế thì xuống dưới đó thực tế thì.
Phản ánh người dân là phản ánh nó rất là.
Hiện xe thu gom rác gặp không thể.
Vào khu dân cư này nên rác thải.
Sinh hoạt của người dân bị gom thành.
Đống lớn gây ô nhiễm môi trường xung quanh.
Bên cạnh đó, xe cứu thương.
Xe cứu hỏa không thể hỗ trợ người dân.
Khi xảy ra sự cố hoặc đưa người đi.
Cấp cứu. Sau buổi tiếp xúc với.
Các hộ dân, đoàn đại biểu Quốc hội.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ghi nhận.
Những ý kiến và cho biết sẽ trình lên.
Các cấp chính quyền của tỉnh để sớm.
Có phương án giải quyết.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.